Thưa quý vị, với chủ đề Những bông hoa tháng 10, chương trình biểu dương Chủ tịch Hội Phụ nữ cơ sở giỏi toàn quốc lần thứ 3 năm 2023 do Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Bộ Công an tổ chức đã diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã tới dự và phát biểu tại chương trình.
Cùng dự về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các bộ ban ngành đoàn thể trung ương và thành phố Hà Nội.
Phát biểu khai mạc chương trình, bà Hà Thị Nga, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khẳng định, với trách nhiệm là một tổ chức chính trị xã hội.
Trong suốt 93 năm xây dựng và trưởng thành, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam luôn coi trọng công tác xây dựng đội ngũ cán bộ hội các cấp, đặc biệt là cán bộ cấp cơ sở, xác định đây là nền tảng vững chắc để củng cố phát triển tổ chức hội.
Năm 2023, với chủ đề công tác hội cả nước là tập trung xây dựng cơ sở hội, trọng tâm là nâng cao năng lực cán bộ hội cơ sở. Các chị luôn sâu sát, có kiến thức pháp luật, kiến thức xây dựng gia đình hạnh phúc, chủ động trong tham mưu với cấp ủy về công tác phát triển. Không dừng lại ở chương trình này mà ngay sau khi trở về địa phương, các chị sẽ tiếp tục làm việc tốt giữa cấp ủy, chính quyền với hội viên phụ nữ, báo công dâng Bác, gặp gỡ đồng chí Trương. Nhiều nội dung hoạt động đã được triển khai, trong đó có hoạt động biểu dương Chủ tịch Hội Phụ nữ cơ sở giỏi là điểm nhấn quan trọng, tạo khí thế thi đua sôi nổi trong đội ngũ cán bộ hội các cấp.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng và những thành tích đạt được của đội ngũ cán bộ hội phụ nữ các cấp thời gian qua, đồng thời bày tỏ mong muốn đội ngũ cán bộ hội các cấp nói chung, Chủ tịch Hội Phụ nữ cơ sở nói riêng cùng nhau chung sức xây dựng tổ chức hội vững mạnh, hoạt động chuyên nghiệp, hiệu quả, thu hút nhiều hội viên, thành viên tham gia.
Mỗi đồng chí có phương pháp cách làm khác nhau.
Nhưng đều có những điểm chung là nhạy bén, sáng tạo, tận tụy, tâm huyết với phong trào, hướng tới mục tiêu vì sự tiến bộ của phụ nữ, xây dựng gia đình hạnh phúc, cộng đồng văn minh và cao hơn là vì sự phát triển, sự phồn vinh của quê hương, đất nước.
Tại chương trình, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã biểu dương 293 Chủ tịch Hội Phụ nữ cơ sở tiêu biểu xuất sắc.
Họ đều là những người gương mẫu trong vai trò người đứng đầu tổ chức hội ở cơ sở và có nhiều đóng góp cho phong trào phụ nữ tại địa phương.
Nhiều chị đã tham gia công tác hội hơn 37 năm, nhiều chị có hơn 20 năm giữ cương vị chủ tịch Hội Phụ nữ cơ sở.
Một số chị hoạt động trong lĩnh vực đặc thù như quân đội, công an và đặc biệt có những chị năm nay đã trên dưới 60 tuổi, gần như cả cuộc đời tâm huyết gắn bó với công tác hội.

Để tạo nên bản lĩnh chính trị và bản lĩnh nghề nghiệp của Trung tá Đinh Thị Thu Hà là quá trình học tập, rèn luyện tư tưởng chính trị và không ngừng nâng cao về chuyên môn nghiệp vụ, kinh nghiệm công tác.
Đặc biệt, khi nhận nhiệm vụ ở công an xã, chị lại càng nỗ lực nhiều hơn, bởi chị hiểu phát huy vai trò của công an cấp cơ sở, giải quyết các vấn đề phát sinh tại cơ sở là một trong những giải pháp quan trọng để đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Cũng như bước quan trọng thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng công an Quảng Bình trong.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết 12. Vì thế không quản ngày đêm, đường xa cách trở, bất cứ chuyện gì liên quan đến an ninh trật tự mà người dân báo là ban công an xã đều kịp thời giải quyết dù những việc nhỏ nhất.
Bất cứ khi nào người dân cần là nữ trưởng công an xã có mặt, dù mưa lũ, dịch bệnh. Làm việc thì chúng tôi phải lập kế hoạch.
2 ngày là giải quyết công việc ở trụ sở, còn lại là thời gian là chúng tôi tập trung về địa bàn gần dân và đồng thời là đến tận.
Từng hộ dân để mà nắm bắt về tâm tư nguyện vọng của nhân dân, động viên cho nhân dân tăng gia sản xuất và có cái vấn đề về an ninh trật tự.
Giúp đỡ, cung cấp thông tin cho lực lượng công an chúng tôi để mà làm tốt cái công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Dần dần tình hình vi phạm trật tự trị an, vi phạm luật an toàn giao thông ở địa bàn đã giảm hẳn.
Đồng thời tình cảm, sự gắn bó, niềm tin của người dân đối với Thiếu tá Hà và công an xã Đồng Hóa ngày càng gắn bó, gần gũi.
Xây dựng lực lượng công an vững mạnh từ cơ sở là mục tiêu của Công an tỉnh Quảng Bình trong lộ trình thực hiện hóa nghị quyết 12.
Và ở đó, những nữ công an cấp xã như Thiếu tá Đinh Thị Thu Hà đang phát huy khả năng vì cuộc sống bình yên của nhân dân nơi đây, vì sự ổn định phát triển của vùng đất này.
Lực lượng của công an tỉnh Quảng Bình theo tinh thần nghị quyết 12. Dù ở bất kỳ vị trí công tác nào, tại cấp cơ sở hay cấp tỉnh, các nữ công an này đều cố gắng phấn đấu, phát huy thế mạnh của mình, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.